Sáng ngày 5 tháng 6, các lực lượng chức năng tiếp tục triển khai công tác vây bắt đối tượng trốn tù từ tỉnh Quảng Ngãi.
Lẩn trốn trên đèo Hải Vân, thành phố Đà Nẵng từ chiều ngày hôm trước.
Đối tượng bị vây bắt là Triệu Quân Sự, đang thụ án tù chung thân, đã trốn khỏi trại giam T10 quân khu 5 tại tỉnh Quảng Ngãi vào ngày 3 tháng 6.
Đến chiều ngày 4 tháng 6, trong lúc di chuyển về phía Bắc qua chốt chặn tại chân đèo Hải Vân, thành phố Đà Nẵng.
Thì đối tượng bị phát hiện và truy đuổi nên đã bỏ lại xe máy chạy bộ vào rừng lẩn trốn.
Trong chiều và đêm ngày 4 tháng 6, các lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã phong tỏa các tuyến đường trên đèo Hải Vân.
Sử dụng cả chó nghiệp vụ để vây bắt đối tượng.
Tuy nhiên do địa hình hiểm trở, trời lại tối nên công tác truy tìm gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 7 giờ sáng ngày 5 tháng 6, công tác truy tìm vẫn tiếp tục được triển khai.